Thác vận hành có hiệu quả về kinh tế và đáp ứng yêu cầu an ninh.
Quốc phòng. Cái dự án đầu tư cái sân bay quốc tế Long Thành là một trong những dự án về vấn đề an ninh quốc phòng.
Cho nên nếu chúng ta có điều kiện để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong nước thực hiện các cái chủ đầu tư này là rất là cần thiết.
Và đã đến lúc là chúng ta phải đẩy nhanh cái tiến độ xây dựng cái cụm cảng hàng không quốc tế sân bay Long Thành.
Bởi vì theo kế hoạch là chúng ta đến năm.
2025 là chúng ta phải đưa cái giai đoạn 1 này đi vào cái khai thác.
Cũng trong buổi làm việc chiều nay, Quốc hội nghe và thảo luận tại tổ về dự án hồ chứa nước Capet.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận, với dung tích chứa 51,21 triệu mét khối nước.
Tại buổi thảo luận, đa số đại biểu đồng thuận về tính cần thiết của dự án.
Tuy nhiên cũng đề nghị việc thực hiện cần minh bạch, bảo đảm đúng mục tiêu đề ra.
Dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Thuộc tiêu chí là dự án quan trọng quốc gia với yêu cầu chuyển đổi mục đích sử dụng 162,55 ha rừng đặc dụng.
Thuộc khu bảo tồn núi Ông.
Theo tờ trình của Chính phủ, thì tổng diện tích chiếm đất của dự án là 693,31 ha.
Trong đó diện tích đất rừng là 680,41 ha.
Tổng mức đầu tư của dự án là 585.647 tỷ đồng, thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2024. Chiều nay, đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương do đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với.
Cuộc thanh tra kiểm tra, tiến hành kiểm tra gần 262.000 hồ sơ khai thuế tại cơ quan thuế.
Và qua điều tra chống buôn lậu bắt giữ hơn 9.200 vụ, kiến nghị xử lý về mặt tài chính gần 34.000 tỷ đồng.
Chuyển sang cơ quan công an kiến nghị khởi tố 40 hồ sơ vụ việc có dấu hiệu tội phạm cơ quan thuế.
Cũng trong 8 tháng đầu năm 2019, Bộ Tài chính đã chủ trì soạn thảo trình Chính phủ thông qua 15 đề án.
Gồm một luật, ban hành 4 nghị định, 2 nghị quyết và 8 đề án khác.
Tính cả số đề án trình từ cuối năm 2018 chuyển sang, đến nay đã có một dự án luật, 8 nghị định.
Quyết định của Thủ tướng Chính phủ do Bộ Tài chính chủ trì soạn thảo đã được thông qua và ký ban hành.
Qua đó đã góp phần thực hiện công tác phòng chống tham nhũng. Làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Tài chính.
Đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương về phòng chống tham nhũng đề nghị trong thời gian tới.
Bộ Tài chính cần tiếp tục tăng cường hoàn thiện thể chế, đẩy mạnh hơn nữa cải cách thủ tục hành chính.
Tăng cường giám sát thực thi công vụ, nghiêm túc thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường xử lý.
Ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu, gây phiền hà cho người dân và doanh nghiệp trong giải quyết công việc.
Vừa qua, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác chính phủ làm việc tại tỉnh Kiên Giang.
Về công tác chống khai thác thủy sản trái phép, không báo cáo và không theo quy định IUU.
Tính đến tháng 9 năm 2019, toàn tỉnh có hơn 9.800 tàu cá có chiều dài 6 mét trở lên.
Tổng sản lượng khai thác thủy sản 9 tháng đầu năm đạt hơn 450 tấn, sấp xỉ 76% kế hoạch.
Tuy nhiên, tình trạng tàu cá vi phạm vẫn tiếp diễn, 6 tháng đầu năm xảy ra 30 vụ vi phạm với tổng số 52 tàu tham gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng yêu cầu tỉnh Kiên Giang.
Cần thực hiện hai nhiệm vụ trọng tâm là chấm dứt tình trạng đánh bắt cá bất hợp pháp.
Thứ hai là phải gắn việc phát triển ngành thủy sản với tái cấu trúc ngành thủy sản.
Cũng trong dịp này, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác đi khảo sát tại cảng cá Tắc Cậu.
Xã Bình An, huyện Châu Thành và thăm mô hình nuôi biển tiêu biểu tại xã đảo Hòn Nghệ, huyện Kiên Lương.
Tại các điểm đến thăm và khảo sát, Phó Thủ tướng đã động viên bà con ngư dân cùng nhau tuân thủ luật thủy sản.
Không đánh bắt thủy sản trái phép trên vùng biển nước ngoài, bảo đảm phát triển nghề cá bền vững, ổn định cuộc sống.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Chỉ đạo Quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả tổ chức giao ban thường trực quý 3 và triển khai nhiệm vụ quý 4 năm 2000.
Tình hình hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trên các tuyến biên giới, cửa khẩu đường bộ, tuyến hàng không và tuyến biển.
Luôn diễn ra với nhiều thủ đoạn rất tinh vi, phức tạp và manh động. Đặc biệt nổi lên tình trạng buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy, dầu đeo, pháo nổ, thuốc lá, đường lậu. Được.
Các đối tượng tập trung vào tuyến biên giới Tây Nam, biên giới giáp Lào Campuchia và vùng biển Đông Bắc miền Trung.
9 tháng đầu năm, các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện, bắt giữ, xử lý 150.000 vụ việc vi phạm, khởi tố 1.635 vụ với 1.910 đối tượng và nộp ngân sách nhà nước 12.500 tỷ đồng.
Thời gian tới, Ban chỉ đạo 389 yêu cầu các ban chỉ đạo các bộ ban ngành địa phương và các lực lượng chức năng liên quan thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia về công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trước và sau Tết Nguyên đán.
Chiều nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước đã trao quyết định lên đường làm nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Nam Sudan cho hai sĩ quan trong vai trò là quan sát viên quân sự.
Tính đến nay, Việt Nam đã cử 38 lượt cán bộ sĩ quan đi thực hiện nhiệm vụ tại các phái bộ và một bệnh viện dã chiến cấp 2 tại Nam Sudan với 63 cán bộ, nhân viên, y bác sĩ.
Hiện hoạt động của Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 1 đang hoạt động hiệu quả và được Liên Hợp Quốc đánh giá cao, góp phần khẳng định vai trò của Việt Nam đối với cộng đồng quốc tế, khẳng định Việt Nam là thành viên có trách nhiệm của Liên Hợp Quốc.

Theo Ban Tôn giáo Chính phủ, trong thời gian qua các tôn giáo ở Việt Nam đã phát huy vai trò và vị thế của mình trên thế giới.
Qua các sự kiện tôn giáo quốc tế đã diễn ra, các hoạt động đối ngoại tôn giáo đã giúp cho các tổ chức quốc tế hiểu hơn về một Việt Nam luôn bảo đảm tự do tôn giáo tín ngưỡng.
Trong thời gian tới, các cơ quan báo chí cần phải kịp thời thông tin, phát huy vai trò của báo chí nhằm định hướng khi xảy ra các sự việc như lợi dụng tôn giáo gây mất ổn định chính trị xã hội tại các địa phương.
Ngoài ra, Cục Thông tin Đối ngoại cũng mong muốn các cơ quan báo chí và các bộ ngành có liên quan chủ động phối hợp chặt chẽ để nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền về bảo đảm quyền con người tại Việt Nam, góp phần định hướng dư luận xã hội.
Ngày 24 tháng 10, Hội nghị Bộ trưởng Công nghệ Thông tin và Viễn thông ASEAN lần thứ 19 khai mạc tại thủ đô Viêng Chăn, Lào.
Tham dự có Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi, Bộ trưởng và người đứng đầu ngành công nghệ thông tin các nước ASEAN.
Thứ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Thành Hưng dẫn đầu đoàn Việt Nam tham dự hội nghị.
Đây là hội nghị cấp bộ trưởng được tổ chức thường niên trong khu vực ASEAN với mục đích tăng cường hợp tác về viễn thông và công nghệ thông tin giữa các thành viên nội khối cũng như giữa ASEAN với các nước đối tác bên ngoài.
Trong khuôn khổ 2 ngày hội nghị, các lãnh đạo phụ trách lĩnh vực viễn thông và công nghệ thông tin ASEAN sẽ rà soát tình hình triển khai hợp tác trong một năm vừa qua.
Đồng thời thảo luận thống nhất định hướng hợp tác với các mục tiêu ưu tiên cho giai đoạn hợp tác tiếp theo, bao gồm các sáng kiến, chương trình hợp tác nhằm thúc đẩy chuyển đổi số ASEAN.
Ngoài chương trình làm việc nội bộ, hội nghị sẽ có các phiên họp làm việc với từng nước đối thoại gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Mỹ, EC và ITU để thảo luận các chương trình, hoạt động hợp tác trong năm 2020 như phát triển nguồn nhân lực, thúc đẩy sáng tạo, nâng cao năng lực ứng phó trước các rủi ro về an ninh mạng. Dự kiến trong thời gian tham dự hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Thành Hưng cùng
Các thành viên trong đoàn công tác sẽ có các buổi gặp gỡ và làm việc song phương với các nước và ITU nhằm trao đổi, chia sẻ thông tin cũng như các lĩnh vực hợp tác cụ thể trong thời gian tới.
Tiếp theo chương trình, nâng cao nhận thức về phòng ngừa xâm hại tình dục, bóc lột và mua bán trẻ em.
Cần Thơ đốt 2.500 tấn rác thải chôn lấp để phát điện.
Hôm nay tại Tây Ninh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Tỉnh ủy Tây Ninh tổ chức hội nghị báo cáo viên Trung ương trực tuyến tháng 11 năm 2019 nhằm thông tin định hướng tuyên truyền những vấn đề quan trọng trong nước và quốc tế.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe báo cáo viên thông tin về chuyên đề xây dựng Quân đội Nhân dân Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, các báo cáo viên Ban Tuyên giáo Trung ương cũng đã thông tin nhanh tới các đại biểu về kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, định hướng công tác thông tin trong thời gian tới.
Đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đề nghị các báo cáo viên Tỉnh ủy đẩy mạnh tuyên truyền về kết quả hội nghị lần thứ 11 Ban Chấp hành Trung ương khóa 12, tiếp tục tuyên truyền về kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, tuyên truyền về những kết quả đạt được trong lĩnh vực kinh tế xã hội tháng 10 năm 2019 và nhiệm vụ giải pháp các tháng cuối năm.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách phối hợp cùng Liên minh Nông nghiệp với sự hỗ trợ của tổ chức Oxfam Việt Nam.
Diễn đàn Nông nghiệp mùa thu 2019 với chủ đề Chính sách đất đai và sự phát triển nông nghiệp Việt Nam trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Đây là sự kiện lớn nhất trong năm của chuỗi các diễn đàn chính sách nông nghiệp Việt Nam.
Theo các chuyên gia, Việt Nam là một trong những quốc gia có mức bình quân ruộng đất theo đầu người thấp nhất thế giới.
Nền nông nghiệp Việt Nam được coi là thế mạnh của đất nước nhưng đang được phát triển chủ yếu dựa vào khoảng 10 triệu hộ nông dân cá thể với trên 76 triệu thửa và mảnh ruộng nhỏ lẻ phân tán.
đây là một trong những trở ngại lớn nhất cho việc phát triển nông nghiệp việt nam
Nông nghiệp hữu cơ, hiện đại và bền vững trên cơ sở hợp tác liên kết giữa doanh nghiệp, đặc biệt là các tập đoàn kinh tế.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã thảo luận tập trung làm rõ nhiều vấn đề liên quan đến chính sách đất đai hiện nay.
Trong đó có những góc nhìn về chính sách dịch chuyển đất đai theo hướng tích tụ, tập trung và tác động.
Một số khó khăn trong tích tụ và tập trung ruộng đất tại vùng đồng bằng sông Hồng.
Nghiên cứu thực tế về việc tích tụ, tập trung đất nông nghiệp và sản xuất theo chuỗi giá trị sản phẩm cây công nghiệp.
Cụ thể là cây điều ở Bình Phước.
Hôm nay tại Hòa Bình, Bộ Công an, Liên minh châu Âu, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc đã phối hợp tổ chức hội nghị tập huấn.
Nâng cao nhận thức về phòng ngừa xâm hại tình dục trẻ em, bóc lột trẻ em và mua bán trẻ em.
Theo số liệu thống kê từ năm 2015 đến tháng 6 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Hòa Bình xảy ra 110 vụ.
Với 116 đối tượng xâm hại tình dục trẻ em, với 110 em bị xâm hại.
Riêng hiếp dâm trẻ em chiếm 61.
Cũng tại hội nghị, các báo cáo viên đã báo cáo 5 chuyên đề và thảo luận.
Như đặc điểm tình hình liên quan đến chính sách pháp luật về trẻ em, công tác bảo vệ trẻ em.
Thực trạng trẻ em bị xâm hại, nguyên nhân và giải pháp phòng chống.
Hội nghị giúp các chuyên gia, báo cáo viên đã đưa ra những ý kiến tham luận, đánh giá, tổng kết, đề xuất.
Khuyến nghị với cơ quan chức năng về các vấn đề liên quan đến phòng chống xâm hại tình dục.
Bóc lột, buôn bán và bảo vệ trẻ em. Trao đổi về những kinh nghiệm.
Cách giải quyết tình huống cụ thể còn vướng mắc, khó khăn trong thực tiễn công tác tại các địa phương.
Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng đã tiếp nhận và đang điều trị cho 7 bệnh nhi mắc bệnh bạch hầu.
Được chuyển đến từ các tỉnh thành trong khu vực.
Hiện các bệnh nhân này đang được cách ly và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Bảy ca bệnh dương tính với bạch hầu đang được điều trị tại khoa y học nhiệt đới.
Có độ tuổi từ 6 đến 14 tuổi, được chuyển viện từ tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện các bệnh nhi này đang được các bác sĩ tập trung điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Theo Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, trước diễn biến bệnh bạch hầu xuất hiện tại các tỉnh miền Trung.
Để chủ động trong tiếp nhận thu dung điều trị, bệnh viện đã bố trí khu vực điều trị cách ly tuyệt đối một chiều.
Và theo dõi tích cực bệnh nhi mắc bệnh bạch hầu theo phác đồ của Bộ Y tế.
Các bác sĩ của bệnh viện cũng khuyến cáo người nhà hạn chế tiếp xúc trực tiếp với người bệnh.
Chủ động phòng bệnh bằng chủng ngừa vaccine.
Trong trường hợp nếu phát hiện vùng có bệnh, ngành y tế địa phương cần khoanh vùng ổ dịch.
Cách ly người bệnh và điều tra dịch tễ để tránh lây lan trong cộng đồng.
Sáng ngày 24 tháng 10 tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Hội Nhãn khoa Việt Nam phối hợp với Bệnh viện Mắt Trung ương.
Bệnh viện Mắt Nghệ An đã tổ chức hội nghị ngành nhãn khoa Việt Nam 2019.
Hội nghị được tổ chức thường niên nhằm đánh giá tổng kết các công tác phòng chống mù loà tại Việt Nam.
Rút ra những bài học kinh nghiệm, đồng thời đề ra các phương hướng nhiệm vụ hoạt động cho năm tới.
Hội nghị có sự tham gia của hơn 2.000 đại biểu Việt Nam, 80 chuyên gia khách mời quốc tế và hơn 50 nhãn hàng dược tham gia.
Hội nghị lần này trình chiếu trực tiếp từ phòng mổ các kỹ thuật phẫu thuật như phaco.
Cắt dịch kính võng mạc, ghép giác mạc để các chuyên gia cùng bàn luận.
Hội nghị cũng tổ chức các khóa đào tạo ngắn hạn với các chuyên đề về dịch kính võng mạc, nhãn nhi, phẫu thuật phaco nâng cao.
Dự kiến có khoảng 20 lớp học với các chuyên gia khác nhau do các chuyên gia về nhãn khoa hàng đầu Việt Nam và khu vực giảng dạy.
Thưa quý vị và các bạn, công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng môi trường EB Cần Thơ.
Đơn vị quản lý vận hành nhà máy đốt rác phát điện Cần Thơ cho biết, 2.500 tấn rác sinh hoạt đã qua chôn lấp.
Ở bãi rác Đông Thắng sẽ được chuyển về.
Nhà máy đốt rác phát điện Cần Thơ để xử lý bằng hình thức đốt phát điện.
Đại diện nhà máy cho biết bắt đầu tiếp nhận rác đã qua chôn lấp từ ngày 12 tháng 10 với khối lượng bình quân mỗi ngày từ 50 đến 100 tấn.
Thời gian để vận chuyển toàn bộ lượng rác trên dự kiến kéo dài khoảng 2 tháng.
Quy trình đốt thử nghiệm bảo đảm các chỉ tiêu về phát thải và tuân thủ đúng theo yêu cầu.
Được biết mỗi ngày, nhà máy có thể xử lý 400 tấn rác thải sinh hoạt và phát điện khoảng 150.000 kwh.
Tương đương 60 triệu kwh một năm.
Thời gian hoạt động của nhà máy là 20 năm.
Sau khi mà cái nhà máy đốt rác ở B đó đi vào hoạt động thì Ủy ban thành phố cũng đã có cái chủ trương là sẽ đóng cửa hai cái bãi rác Ô Môn và Cờ Đỏ.
Hiện nay thì sở đang hoàn thiện cái kế hoạch đóng cửa hai bãi rác này.
Với tinh thần là trong cái nội dung mà cái đóng cửa bãi rác thì xử lý triệt để về cái rác đã được chôn lấp và cái nước thải tại khu vực này.
Thì trong cái xử lý cái rác thải được chôn lấp thì có cái hình thức là mình đốt.
Do đó trước cái đề nghị của công ty EB đó là xin đốt cái và lượng rác thải mà đang ở chôn lấp ở bãi Đông Thắng đó.
Đây là một cái đề xuất rất là hay.
Thì trong kế hoạch đóng cửa là mình cũng sẽ đốt và công ty đề xuất là đốt không miễn phí.
Thì đó cái dẫn đến cái chuyện đó là về quan điểm là sợ mò thôi.
Cũng theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ, từ ngày 12 tháng 10 đến nay.
Thành phố đã vận chuyển và đốt thí điểm được hơn 500 tấn rác thải tại bãi rác Đông Thắng.
Sau đó thành phố sẽ xây dựng phương án để tiếp tục đốt khối lượng rác còn lại của bãi rác này.
Thời gian gần đây, Hội Nông dân một số huyện miền núi tỉnh Nghệ An đã vận động hội viên áp dụng khoa học.
Đưa phân hữu cơ bón cho cây trồng.
Đây được xem là giải pháp nhằm nâng cao năng suất, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Sản phẩm nông nghiệp sạch, góp phần bảo đảm môi trường nông thôn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Gia đình anh Nguyễn Văn Hoàng có 1 hectare trồng 500 gốc cam.
Nhờ được bón phân hữu cơ sinh học, cam của anh phát triển nhanh, sai quả và ít sâu bệnh.
Thời gian qua gia đình anh Hoàng có ủ một hầm phân.
Nếu như mua phân bón hóa học mất khoảng 20 triệu đồng.
Thì nay gia đình anh tự sản xuất phân hữu cơ vi sinh đã tiết kiệm được chi phí một nửa.
Gia đình cũng đi thu gom các lá cây xanh như là rơm rạ về ủ lồn với phân chuồng. Ủ trong quy trình thì cũng có men vi sinh như là xỉ mật, lân đạm này lồn vào, thời gian ủ trong một tháng thì đưa ra bón thì cây có hiệu quả hơn. Với mục tiêu vừa chăm bón cây trồng vừa bảo vệ môi trường.
Hội nông dân xã Tân Phú, huyện Tân Kỳ đã nhân rộng mô hình áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào sản xuất bằng phân hữu cơ sinh học.
Năm 2017, toàn xã có 48 hộ tham gia sản xuất 300 tấn phân hữu cơ vi sinh.
Nay đã thu hút được 84 hộ tham gia sản xuất 350 tấn phân hữu cơ vi sinh.

Việc áp dụng khoa học và sản xuất phân hữu cơ vi sinh.
Không những tận dụng được những nguyên liệu sẵn có tại địa phương.
Tiết kiệm được chi phí sản xuất, tăng năng suất cho cây trồng từ 10 đến mười.
Mà còn tạo độ mùn dinh dưỡng, cân bằng vi sinh vật trong đất và không gây ô nhiễm môi trường.
Mô hình này cần được nhân rộng trên địa bàn miền núi tỉnh Nghệ An nói riêng.
Và cả nước nói chung vì một nền nông nghiệp bền vững trong tương lai.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Ban Quản lý Tòa nhà phức hợp cao nhất Việt Nam Landmark 81.
Tại quận Bình Thạnh đã tổ chức đợt diễn tập công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống giả định được đưa ra là sự cố chập điện gây cháy nổ.
Tại căn hộ thuộc tầng 7 tòa nhà Landmark 81.
Bên trong tòa nhà có hàng trăm người đang tham gia sinh hoạt.
Mua sắm tại khu trung tâm thương mại và lưu trú tại các tầng khách sạn.
Báo động cháy nhanh chóng được phát ra.
Trong thời gian nhanh nhất, lực lượng chức năng có mặt, huy động phương tiện tổ chức chữa cháy.
Đồng thời tập trung cao độ vào công tác di chuyển cứu nạn, cứu hộ những người mắc kẹt bên trong.
Vận chuyển sơ cứu kịp thời những nạn nhân bị thương do sự cố cháy nổ gây ra.
Hoạt động diễn tập nhằm đánh giá năng lực, kỹ năng chỉ huy xử lý tình huống cháy nổ.
Và kiểm tra hệ thống thiết bị phòng chống cháy nổ hiện đại của tòa nhà cao nhất Việt Nam.
Sáng nay, Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khánh thành nhà văn hóa sinh viên tọa lạc.
Tại khu đô thị Đại học Quốc gia Tp Hcm.
công trình nhà văn hóa sinh viên được khởi công từ tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Với tổng mức đầu tư hơn 420 tỷ đồng trên diện tích 3,5 hectare.
Bao gồm 7 tầng, sân khấu ngoài trời, sân bóng đá và các công trình khác.
Tại lễ khánh thành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong nhấn mạnh.
Tp hcm có hơn 420 sinh viên đang học tập tại các trường đại học cao đẳng trên địa bàn.
Số lượng sinh viên đông đảo đã đặt ra yêu cầu về việc đáp ứng nhu cầu ngày càng lớn của sinh viên.
Về điều kiện học tập, rèn luyện đạo đức, kỹ năng thực hành xã hội.
Kỹ năng nghề nghiệp và nhu cầu vui chơi giải trí lành mạnh.
Do đó, việc khánh thành và đưa vào hoạt động công trình nhà văn hóa sinh viên.
Tại Đại học Quốc gia Tp hcm, thể hiện sự quan tâm rất lớn của thành phố.
Đối với nguồn nhân lực tương lai.
Không có tài khoản ngân hàng sẽ có thể thực hiện giao dịch thanh toán ngay trên điện thoại.
Có hệ thống phù hợp nhờ đồng tiền số Libra.
Tuy nhiên, ông chủ Facebook cũng thừa nhận mạng xã hội này đang thiếu trầm trọng niềm tin của người dùng để hiện thực hóa tầm nhìn này.
Ý tưởng đằng sau đồng tiền số Libra là việc gửi tiền phải dễ dàng và an toàn như gửi tin nhắn.
Tôi tin rằng đây là thứ cần được phát triển, nhưng tôi hiểu rằng chúng tôi chưa phải là tổ chức lý tưởng.
Để phát đi thông điệp này. Tôi biết nhiều người lo ngại liệu chúng tôi có đáng được tin tưởng.
Để xây dựng dịch vụ thanh toán có khả năng bảo vệ khách hàng hay không.
Đến nay, một số đối tác tài chính bao gồm Mastercard, Visa, PayPal và eBay đã rút lui khỏi dự án Libra.
Tuy nhiên, Mark Zuckerberg vẫn tiếp tục và hợp tác với một tập đoàn có trụ sở tại Thụy Sĩ.
Bao gồm các công ty đầu tư và phi lợi nhuận để thực hiện dự án này. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.